Tàu 521 của Lữ đoàn 955 vùng 4 Hải quân đã cập cảng Cam Ranh, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Đưa 33 ngư dân của tàu cá QNA 94646 gặp nạn trên biển vào bờ an toàn.
Trước đó vào dạng sáng ngày 18 tháng 2, khi tàu QNA 94646 đang khai thác hải sản cách đảo Tốc Tan.
Huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa khoảng 9 hải lý về phía nam.
Thì bất ngờ bị chập điện, bốc cháy rồi chìm xuống biển.
Tám trong số 33 ngư dân trên tàu bị thương.
Khi tai nạn xảy ra, tàu QNA 94899 đang khai thác thủy sản gần đó đã kịp thời ứng cứu.
Nhận được thông tin cứu nạn, tàu 521 Hải quân đang làm nhiệm vụ trên biển đã khẩn trương cơ động.
Để tiếp nhận 8 ngư dân bị thương và đưa vào đảo Tốc Tan để chăm sóc y tế.
Sáng ngày 25 tháng 2, tàu 521 nhận nhiệm vụ đưa 33 ngư dân từ vùng biển Trường Sa vào đất liền.
Ngày 27 tháng 2, Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân đã tổ chức bàn giao 33 ngư dân.
Và một số vật chất trên tàu cá cho gia đình và chính quyền địa phương tỉnh Quảng Nam.